Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ xảy ra tại Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Tây Giang, Nam Giang và Bắc Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát Kinh tế khởi tố khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa.
Ở đường Hoàng Văn Thụ, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, hiện là Phó trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp đó, khởi tố bị can Trần Thạnh Nam, Phó trưởng phòng Quản lý Tài nguyên và Môi trường, Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi đưa hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, ông Nam là người đã đưa hối lộ cho ông Nghĩa. Nội dung vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Tạ Thanh Hải trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2018, Hải mua 5 lô đất tại tổ 8 phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ với tổng diện tích là 1.956 m2, loại đất trồng cây lâu năm của anh Nguyễn Đức Tân trú tại quận Cẩm Lệ và nhờ anh Tân đứng tên.
Đồng thời, Hải nhờ anh Tân mua thêm hai lô đất khác có diện tích 1.300 m2 và hơn 800 m2, cũng là loại đất trồng cây lâu năm.
Sau đó, Hải nói dối với ông Văn Công Quang trú tại thành phố Hồ Chí Minh là mình có 17.000 m2 đất nông nghiệp, kêu gọi ông Quang góp vốn đầu tư 20 tỷ đồng để xin chuyển mục đích sử dụng thành đất kinh doanh dịch vụ và đất thổ cư.
Sau khi nhận 20 tỷ đồng, Hải đưa cho anh Tân 10 tỷ để lo thủ tục pháp lý, 10 tỷ Hải còn dùng tiêu xài cá nhân.
Sau một năm không thấy có kết quả, ông Quang tìm hiểu thì biết lô đất Hải kêu gọi góp vốn làm dự án không phải là đất của Hải và số diện tích không đúng với thực tế.
Tổ công tác đặc biệt 123 Công an tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ hai đối tượng là Lê Nhật Tín trú tại phường 2 thành phố Sóc Trăng và Bùi Dương Nhật Lễ trú tại xã Long Đức, huyện Long Phú về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Qua tuần tra, tổ công tác phát hiện hai đối tượng trên điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên cả hai không chấp hành, tổ công tác đã không chế bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một gói ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng, rắn, ba viên nén nghi là ma túy màu xám cùng với một số tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh hai đối tượng thì Tín dương tính với chất ma túy.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè 2024.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy như điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định, phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, chủ động phòng ngừa ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cương quyết xử lý, trấn áp những đối tượng có hành vi.
Người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng giao thông hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và nghỉ hè.
2024. Chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án 86 bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát. Bị cáo Trương Mỹ Lan bị tuyên án tử hình, 85 bị cáo còn lại có mức án từ án treo đến chung thân. Hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này,

Hơn 677 tỷ đồng. Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng Trương Mỹ Lan, 9 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cựu tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Windsor, cháu bà Lan, 17 năm tù về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị tuyên phạt tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại được xác định có vai trò đồng phạm, giúp sức cho Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB hơn 677.000 tỷ đồng, cũng bị tuyên án từ 3 năm tù treo đến tù chung thân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ để xử lý 10 đối tượng tham gia đào hầm khai thác vàng trái phép tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
trước đó tại khoảnh tám tiểu khu bốn mươi năm thuộc xã yason huyện yaleo

Một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Ea Leo đã phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi khai thác vàng trái phép dưới hình thức đào hầm. Một thằng nhớ.
Kiểm tra tại hiện trường, nhóm này không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản do cơ quan có thẩm quyền cấp.

Tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thuận, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Kim Thanh Hùng, chú cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, trước đây Hùng với chị Ngô Thị Diễm My, hiện là chị dâu của Trần Văn Thuận, từng sống chung như vợ chồng và có mâu thuẫn với nhau.
Vào chiều tối cùng ngày 19 tháng 8 năm 2023, Thuận cùng với Trần Văn Chí là em ruột Thuận.
Và Diễm My đang ở nhà tại khu phố Rạch Rồng, phường Vĩnh Quang, Rạch Giá thì nghe tin Hùng đang mang dao đến nhà Thuận tìm Diễm My để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 5 phút sau, Hùng cầm hai cây dao, loại dao Thái Lan đến đạp cửa xông vào nhà Thuận tìm Diễm My nhưng không gặp.
Hùng cầm dao đâm hai nhát vào người Trí, Trí bỏ chạy và chi hô.
Thấy em mình bị Hùng tấn công, Thuận lấy cây dao tự chế đã chuẩn bị từ trước, chạy đến chém vào người Hùng nhiều nhát khiến chảy nhiều máu nên Thuận mới dừng lại và đi.
Công an đầu thú, Hùng được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng 2 ngày sau thì tử vong.
Ngoài lãnh 14 năm tù, Thuận còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền gần 50 triệu đồng.
Đến ngày hôm qua 11 tháng 4, vụ cháy rừng xảy ra ở nông trường 402 thuộc quân khu 9, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, cơ bản được khống chế. Vụ cháy xảy ra trưa ngày 10 tháng 4, xuất phát từ khu vực rừng tràm sản xuất của nông trường 402, quân khu 9, nằm trên địa bàn xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Do nắng nóng khô hạn nên đám cháy lây lan rất nhanh, trên 500 người tham gia chữa cháy. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau huy động 3 xe chữa cháy và nhiều cán bộ nhanh chóng đến ngay.
Khu vực xảy ra cháy rừng, phối hợp cùng các lực lượng chữa cháy tại chỗ và chính quyền địa.
công an đầu thú hùng được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng hai ngày sau thì tử vong
Nhiều kênh không còn nước, giọt và gió mạnh nên đến sáng ngày 11 tháng 4, các đám cháy được khống chế.
Diện tích bị thiệt hại ước khoảng 40 hectare.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các ngành chức năng địa phương, đơn vị tiếp tục trực tại hiện trường.
Theo dõi sát diễn biến tình hình để kịp thời xử lý các điểm có thể cháy trở lại, không để cháy lan, cháy lớn, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Nắng nóng kéo dài, hạn hán, thiếu nước đã xảy ra ở một số địa phương.
Nhất là ở đồng bằng sông Cửu Long và miền Trung Tây Nguyên.
Lực lượng công an đã kịp thời có nhiều hoạt động hỗ trợ vận chuyển nước ngọt cho các khu dân cư có nguy cơ thiếu nước xâm nhập mặn.
Tại Cà Mau, để kịp thời chia sẻ và giúp đỡ người dân tại các địa bàn bị ảnh hưởng bởi thời tiết khô hạn kéo dài.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau cũng đã huy động lực lượng phương tiện sẵn sàng giúp đỡ bà con vượt qua khó khăn.
Ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành tặng nước uống và nước sinh hoạt.
Cho nhiều người dân đang sinh sống tại ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Gồm hơn 4.000 nước đóng chai các loại.
Nguồn kinh phí được vận động từ các nhà hảo tâm, mạnh thường quân trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Gạo mình có thể đó hết mình mượn được, nhưng mà nước có thể là không mượn được.
Nhưng mà nhờ các cấp lãnh đạo viện trợ nước, cái nguồn nước là khan kiệt.
Thì tôi đại diện cho dân của Thanh Tùng thành thật cảm ơn các cấp lãnh đạo nói chung.
Mà có công an tỉnh Cà Mau lại đây là đem nước ngọt.
Đến giúp đỡ bà con dân, từ đó tôi đại diện dân. Cảm ơn công an tỉnh Cà Mau.
Ngoài việc tặng nước uống, đoàn công tác còn kết hợp với công an huyện và chính quyền địa phương.
Thuê phương tiện đến tận nhà các hộ nghèo, hộ khó khăn bị ảnh hưởng nặng bởi hạn mặn trong ấp.
Để tặng nước sinh hoạt, mỗi gia đình được tặng 1.000 lít nước sạch dùng để sinh hoạt hàng ngày.
Các hộ dân nhận được nước uống, nước sinh hoạt đều vui mừng, cảm kích.
Trước việc làm đầy ý nghĩa của lực lượng công an. Nước ta xài đó không có người xài tiền tặng dữ lắm, đâu có nước xài đâu, rồi đổi con.
Thấy nghe có khi ghe vô thì đổi được, có khi nó không vô đổi cũng không được. Khi xài nước mặn luôn á, xài nước mặn cái xả lại nước ngọt. Theo cơ quan chức năng, ấp Thanh Tùng là một trong những ấp thuộc xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Bị ảnh hưởng nặng bởi tình trạng khô hạn kéo dài.
Nguồn nước tại các kênh nước không thể sử dụng được do độ phèn cao, mặn.
Chính vì thế, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt.
Cũng như sản xuất của người dân nơi đây.
Trong cái khi mà nhân dân ấp Thanh Tùng đang thiếu nước sinh hoạt và nước uống.
Trước đó, Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã kết hợp với cơ quan chức năng.
Tặng 200 bình nước lọc cho bà con trên địa bàn xã Biển Bạch.
Việc làm giúp đỡ người dân lúc khó khăn do thời tiết của Công an tỉnh Cà Mau.
được chính quyền các cấp và các cơ quan chức năng tặng

Thời gian tới, các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Sẽ tăng cường hơn nữa các hoạt động nhằm chia sẻ, tháo gỡ.
Giúp nhân dân vượt qua khó khăn do khô hạn kéo dài.